Thưa quý vị và các bạn, huy động vốn, đặc biệt là vốn chung và dài hạn.
Đang là một trong những khó khăn của những doanh nghiệp có kế hoạch mở rộng sản xuất kinh doanh.
Theo thống kê của Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa, có tới gần 70% các doanh nghiệp đang gặp khó.
Về tiếp cận vốn hoặc không thể vay được vốn ngân hàng vì thiếu tài sản bảo đảm và nhiều rào cản khác.
Tuy nhiên, với sự tham gia của các công ty cho thuê tài chính, khó khăn lớn nhất về tài sản đảm bảo.
Sẽ được giải quyết và doanh nghiệp sẽ có thêm một cơ hội thuận lợi để thực hiện các kế hoạch mở rộng sản xuất kinh doanh của mình.
Và chúng tôi đã gặp, đã tìm hiểu một số câu chuyện thành công của các doanh nghiệp sử dụng dịch vụ cho thuê tài chính. Công ty cổ phần thương mại và dịch vụ Hà Lan, doanh nghiệp vận tải số 1 tỉnh Thái Nguyên. Trên 300 ô tô vận chuyển hành khách. 5 tuyến xe buýt kết nối với tất cả các huyện, các trường học, khu công nghiệp trên toàn tỉnh Thái Nguyên.
Thành lập từ năm 2003, nhưng câu chuyện thành công của công ty này chỉ bắt đầu từ năm 2005.
Đó là thời điểm các khu công nghiệp ở Thái Nguyên phát triển mạnh và nhu cầu vận tải hành khách tăng vọt.
Lãnh đạo doanh nghiệp này quyết định huy động vốn để đầu tư một số lượng lớn xe khách.
Và yêu cầu đặt ra là tìm kiếm kênh huy động vốn nào để mua được nhiều xe nhất.
Đấy là một cái câu chuyện mà sử dụng cái vốn tín dụng.
Đối với tất cả các ngân hàng ở địa phương thì người ta luôn luôn người ta ủng hộ bằng cách tốt.
Nhưng mà cái lúc đó là cái phần trăm để mà tài trợ vốn ấy thì người ta cũng rất chi là còn eo hẹp.
Ví dụ như là gì? Là các ngân hàng người ta chỉ có tài trợ vốn cho đến 70% là nhiều rồi.
Nhưng mà cho thuê tài chính thì có thể là người ta tài trợ cho đến 8.
Điều đó có nghĩa là với tiềm lực vốn đối ứng sẵn có.
Nếu như đi vay ngân hàng, doanh nghiệp này mua được 100 ô tô.
Nhưng nếu sử dụng kênh thuê tài chính.
họ có thể có tới hai trăm linh
200 ô tô đưa vào khai thác và họ đã chọn thuê tài chính.
Chúng tôi sẽ được cái phương tiện nhiều lên.
Và phương tiện nhiều lên chúng tôi đưa ra thị trường ấy thì nó sẽ hiệu quả.
Và sau khi chiết khấu hao hàng tháng, hàng năm đi.
Thì sau 3 năm chúng ta bán đi thì chúng ta được cái xác xe.
Thì chính cái đấy là cái lãi của doanh nghiệp của chúng tôi.
Từ kinh nghiệm thành công của chính mình, lãnh đạo doanh nghiệp này khẳng định.
Cho thuê tài chính là kênh huy động vốn đặc biệt hiệu quả.
Khi đầu tư vào các lĩnh vực sản xuất, kinh doanh cần nhiều máy móc.
Thiết bị hoặc phương tiện vận tải chi phí lớn.
Cái quan trọng nhất là doanh nghiệp.
Cái phương án sản xuất kinh doanh nghiệp có khả thi hay không.
Mà nếu như doanh nghiệp mà khảo sát, đầu tư xây dựng các phương án mà khả thi.
Thì tôi cho rằng là gì?
Là đầu tư phương tiện thông qua công ty cho tài chính là hợp nhất.
Còn đây là một doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư chuỗi cửa hàng kinh doanh kính mắt ở Việt Nam.
Mắt kính và gọng nhập từ công ty mẹ theo hình thức trả sau.
Khoản đầu tư ban đầu cho quầy, kệ trang trí không lớn.
Tài sản cố định có giá trị nhất chính là máy mài kính tự động và máy đo khúc xạ mắt.
Và để đẩy nhanh tốc độ phát triển chuỗi cửa hàng.
Doanh nghiệp này đã quyết định sẽ thuê tài chính toàn bộ số máy mài kính.
Máy đo khúc xạ mắt cho những cửa hàng sẽ khai trương trong thời gian tới.
Trong suốt quá trình chuẩn bị và thành lập công ty ở Việt Nam.
Chúng tôi sử dụng vốn vay từ công ty mẹ để trang bị máy móc thiết bị cho các cửa hàng.
Tuy nhiên, kể từ tháng 11 năm nay, chúng tôi sẽ mở thêm những cửa hàng mới.
Và để có máy móc thiết bị sử dụng cho những cửa hàng đó.
Chúng tôi đã quyết định sẽ sử dụng dịch vụ cho thuê tài chính của công ty cho thuê tài chính BIDV Sumitrust. Chia sẻ với phóng viên.
Hình Nhân dân, lãnh đạo doanh nghiệp này cho rằng hình thức thuê tài chính rất phù hợp với những doanh nghiệp.
Muốn mở rộng hoạt động sản xuất kinh doanh nhưng nguồn vốn đầu tư hạn chế.
Và không muốn hạ thấp hạn mức tín dụng tại ngân hàng.
Lợi ích đầu tiên là chúng ta không mất vốn đầu tư ban đầu.
Và đặc biệt là chúng tôi là đơn vị cần mở nhiều cửa hàng một lúc.
Lượng vốn đầu tư ban đầu lớn, khi dùng dịch vụ cho thuê tài chính thì chúng tôi không phải bỏ vốn đầu tư ban đầu nhiều.
Bên cạnh đó, doanh nhân này cũng khẳng định việc thuê tài chính.
Để mở rộng sản xuất kinh doanh hiện rất phổ biến tại Nhật Bản.
Tại Nhật Bản hiện nay có đến khoảng 90% các doanh nghiệp.
Ở các ngành nghề khác nhau sử dụng dịch vụ cho thuê tài chính để đầu tư.
Tuy nhiên, cũng phải nói rằng tùy vào các ngành nghề khác nhau.
Nó mang lại những lợi ích khác nhau cho các doanh nghiệp.
Như chúng tôi ở mảng bán lẻ, đặc biệt là những công ty mở chuỗi cửa hàng.
Hay những chuỗi cửa hàng ăn với dịch vụ cho thuê tài chính.
Chúng tôi có thể mở rất nhiều cửa hàng cùng lúc.
Rõ ràng, một trong những ưu điểm của dịch vụ.
Cho thuê tài chính là có thể huy động được một lượng vốn lớn hơn.
So với vay vốn ngân hàng. Điều đặc biệt phù hợp với những doanh nghiệp.
Tìm được cơ hội kinh doanh và muốn phát triển nhanh trong thời gian ngắn.
Để chiếm lĩnh thị trường và tối đa hóa lợi nhuận.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, hình thức cho thuê tài chính còn có nhiều ưu điểm khác.
Thứ nhất thì tôi có thể nói một cái đặc điểm quan trọng nhất.
Đó là cho thuê tài chính thì đối với doanh nghiệp.
Thì họ sẽ không phải cần tài sản thế chấp.
Một trong những cái điểm rất khó khăn.
Đối với các doanh nghiệp khi đi vay ở ngân hàng bây giờ là cần tài sản thế chấp.
Thì đối với đi thuê tài chính thì không cần tài sản thế chấp.
Bởi vì chúng tôi cung cấp ngay cái tài sản đấy cho khách hàng thuê.
Và tài sản, điểm thứ hai là tài sản đó được đứng tên sở hữu của công ty cho thuê tài chính.
Một cái điểm thứ ba nữa là cũng là ưu thế của cho thuê tài chính.
Chúng tôi có thể nâng cái mức tài trợ lên cao hơn.
Ví dụ ngân hàng có thể cho vay đến 70% dự án.
Nhưng đối với chúng tôi có thể chúng tôi nâng lên 90%.
Nó tùy vào từng tài sản.
Với những lợi thế đó, cho thuê tài chính ngày nay.
Đã trở thành kênh huy động vốn phổ biến trên thế giới.
với doanh số hàng năm lên tới 1.000 tỷ đô la Mỹ.
Riêng tại Mỹ có tới 80% các doanh nghiệp.
từ doanh nghiệp nhỏ tới doanh nghiệp nằm trong top năm trăm linh
Đều sử dụng dịch vụ thuê tài chính để có thêm máy móc.
Thiết bị phục vụ hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Tại Nhật Bản, doanh số cho thuê tài chính hàng năm.
cũng lên tới 50 tỷ đô la Mỹ.
Tuy nhiên, tại Việt Nam, dù dịch vụ cho thuê tài chính.
Đã có mặt từ rất lâu nhưng cho tới nay.
Thị trường cho thuê tài chính vẫn chưa phát triển như kỳ vọng.
Tổng dư nợ của dịch vụ cho thuê tài chính.
Mới chỉ đạt xấp xỉ 8.700 tỷ đồng.
Chiếm chưa tới 2% tổng dư nợ của các tổ chức tín dụng.
Tất cả những cái tiềm năng này rất lớn.
Nhưng mà khả năng của các công ty cho thuê tài chính hiện nay ấy.
Để vươn lên thì cũng còn giới hạn.
Cho nên là cái đó là cái khó.
Hệ thống cho thuê tài chính hiện nay là cả nước.
Có 11 công ty thôi, công ty tài chính.
Và rất là nhỏ bé.
Công ty truyền hình của Việt Nam.

Có 7 và 4 công ty nước ngoài.
Năng lực về nguồn vốn, về hoạt động cũng còn giới hạn.
Rất nhiều khách hàng chưa biết đến cho thuê tài chính là gì.
Đấy là một cái bất cập.
Thực ra là một phần do nội tại của các công ty cho thuê tài chính.
Chưa làm tốt công tác truyền thông đến với khách hàng.
Vấn đề thứ hai đó là cái văn hóa sử dụng sản phẩm tài chính.
Cũng như cái truyền thống của người Việt Nam.
Đó là chúng ta vẫn cứ mong muốn cái tài sản đó đứng tên mình.
Do vậy thì các doanh nghiệp nói chung và kể cả các cá nhân.
Đều mong muốn là đi vay và mua một cái tài sản đứng tên mình.
Đấy cũng là một cái bất lợi cho lĩnh vực cho thuê tài chính.
Trong khi đó có tới 70% các doanh nghiệp gặp khó khăn.
Trong tiếp cận vốn do các rào cản và do thiếu tài sản đảm bảo.
Do vậy, các chuyên gia kinh tế tài chính đều khẳng định.
Với tốc độ tăng trưởng của nền kinh tế.
Và với sự gia tăng về số lượng các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thị trường cho thuê tài chính sẽ phát triển rất mạnh trong thời gian tới.
Đặc điểm để khiến cho tiềm năng thị trường cho thuê tài chính Việt Nam.
Phát triển tốt hơn trong thời gian tới.
Cái thứ nhất là kinh tế Việt Nam được dự báo trong giai đoạn.
Từ nay đến 2020 và sau nữa thì sẽ tăng trưởng.
Ở mức là khoảng trên 6,5%.
Cái này là Quốc hội ra nghị quyết rồi ạ.
Và chắc chắn là chính phủ phải phấn đấu.
Cái thứ hai là chính phủ cũng đã ban hành.
Nghị quyết 35 năm ngoái.
Và phấn đấu đến năm.
2020 có 1 triệu doanh nghiệp.
Và trong đó rất nhiều hộ kinh doanh sẽ được nâng cấp.
Lên thành triệu doanh nghiệp.
Và trong đó nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cái thứ ba là chính phủ cũng như là Đảng.
Đã có định hướng để phát triển kinh tế tư nhân.
Lần đầu tiên kinh tế tư nhân tại Việt Nam.
Được coi là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Trước tiềm năng to lớn đó.
Mới đây, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Và tập đoàn tài chính Sumi Trust của Nhật Bản.
Đã chính thức ký kết hợp tác thành.
Liên doanh công ty cho thuê tài chính trách nhiệm hữu hạn BIDV Sumi Trust.
Liên doanh đầu tiên trong lĩnh vực cho thuê tài chính.
Giữa một ngân hàng trong nước với đối tác nước ngoài.
Tập đoàn Sumitrust thì đã có kinh nghiệm trên 50 năm.
Trong việc phát triển cho thuê tài chính ở toàn cầu.
Đặc biệt là thị trường Nhật Bản, Mỹ, Thượng Hải, Trung Quốc, vân vân.
Thế thì họ cũng thấy là cái tiềm năng của thị trường này.
Rất là lớn trong tương lai gần.
Bởi vì là do cái lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hoặc là cái mục tiêu 1 triệu doanh nghiệp.
Trong cái định hướng của chính phủ đưa ra.
Thì sẽ còn cần có nhu cầu vốn rất là lớn.
Những cái kênh vốn của chúng ta.
Ngoài cái kênh vốn ngân hàng là chiếm chủ đạo.
Thì hiện giờ cái thị trường vốn cũng mới bắt đầu phát triển.
Còn thị trường trái phiếu doanh nghiệp thì chưa mấy phát triển.
Và do vậy thì cũng hy vọng là cái thuê tài chính, dịch vụ thuê tài chính.
Nếu mà được phổ cập tới các doanh nghiệp.
Một cách sâu rộng hơn thì cũng sẽ là một cái kênh dẫn vốn.
Kênh huy động vốn trung dài hạn rất là hiệu quả cho các doanh nghiệp.
Nhiều công ty ở Việt Nam.
Cũng đang cung cấp dịch vụ cho thuê tài chính.
Nhưng cách làm của chúng tôi sẽ hơi khác.
Chúng tôi cho thuê theo chuỗi.
Nghĩa là có nhiều doanh nghiệp Nhật sản xuất máy móc thiết bị.
Muốn bán cho khách hàng Việt Nam.
Nhưng nhiều doanh nghiệp không có tiền để mua.
Trong trường hợp như vậy chúng tôi sẽ đứng ở giữa.
Cung cấp nguồn tài chính để doanh nghiệp Nhật có thể bán hàng.
Và công ty của Việt Nam có được thiết bị họ cần.
Hoặc giữa các công ty lớn bao giờ cũng có những nhà thầu nhỏ.
Các công ty thầu nhiều khi thiếu vốn đầu tư thiết bị.
Thì chúng tôi sẽ lại đứng ở giữa.
Kết nối giữa doanh nghiệp lớn và nhà thầu nhỏ.
Tôi nghĩ cách làm đó tạo ra sự khác biệt.
Các doanh nghiệp của Nhật Bản đều sử dụng kênh thuê tài chính.
Cho các cái hoạt động trung và dài hạn.
Cho nên là đó là cái việc mà.
Cái áp lực về tài chính đối với các doanh nghiệp của Nhật Bản.
Họ được hạn chế rất là nhiều.
Còn đối với các doanh nghiệp của Việt Nam.
Khi mà cái việc đi vay vốn.
Tiếp cận với ngân hàng rất là khó.
Vì không có tài sản đảm bảo.
Không có được các cái kênh huy động tài chính.
Dẫn đến cái việc mà start up cũng như là.
Kể cả các doanh nghiệp đang hoạt động.
Sẽ thiếu vốn lưu động rất là nhiều.
Tôi nghĩ là với các cái doanh nghiệp.
Mà có định hướng về sản xuất.
Thì cái việc mà thuê vay tài chính.
Qua một cái kênh mới này là.
Điều rất tốt.
Và để đảm bảo được cái việc.
Kế hoạch đầu tư của doanh nghiệp được bền vững.
Đây là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Và thiết bị môi trường hiệp hòa.
Doanh nghiệp cơ khí hàng đầu Việt Nam.
Để có thể cắt được những tấm thép dày hàng chục mm.
Đạt tiêu chuẩn chất lượng cao nhất thế giới.
Công ty này đã quyết định mua một máy cắt thép laser.
Giá của nó lên tới 1 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, sau khi bỏ ra một lượng tiền lớn đến như vậy.
Nguồn vốn lưu động của công ty lập tức giảm đi rất nhiều.
Và cùng với đó.
Khả năng quay vòng vốn cho sản xuất cũng giảm xuống.
Tham dự lễ ra mắt công ty cho thuê tài chính.
Trách nhiệm hữu hạn BIDV Sumitrust.
Lãnh đạo công ty này đã tìm ra được giải pháp cho mình.
Đó là bán lại cỗ máy cắt thép.
Rồi sau đó lại thuê tài chính chính cỗ máy đó.
Tôi đã bàn được với họ theo cái cách là.
Tôi sẽ bán lại các cái nhà máy này.
Mà tôi vừa nhập khẩu.
Và để tôi lấy ra được một cái khoản tiền.
Tiếp tục mở rộng sản xuất.
Trong khi tôi lại vẫn lại thuê được.
Chính cái máy mà tôi muốn dùng.
Để phù hợp với cái nhà máy tôi.
Để nâng cấp chất lượng và mở rộng sản xuất.
Đáp ứng cái nhu cầu trong nước.
Tôi biết hiện nay rất nhiều doanh nghiệp muốn cái điều này.
Nhưng họ chưa.
Bản chất.
Là chúng ta không phải thế chấp cái gì cả.
Chúng ta cũng không phải làm cái gì cả.
Chúng ta chỉ đơn thuần là.
Chúng ta cần một cái loại máy gì?
Chúng ta cần một cái sản phẩm gì?
Để đáp ứng cho cái công việc mà sản xuất kinh doanh của chúng ta.
Thì chúng ta liên hệ với cho thuê mua tài chính.
Và chúng ta không phải thế chấp.
Và họ chính là sẽ cho chúng ta mua những cái.
Mà chúng ta cần.
Và thuê lại và trả hàng năm.
Với tốc độ tăng trưởng kinh tế khả quan hiện nay.
Và với việc chính phủ quyết tâm kiến tạo.
Để có 1 triệu doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nhu cầu vốn cho các doanh nghiệp.
Đang tăng lên nhanh chóng.
Dịch vụ cho thuê tài chính.
Với những ưu điểm vượt trội.
sẽ được các doanh nghiệp sử dụng nhiều hơn.
Khi các kênh khác như vay ngân hàng.
Trái phiếu doanh nghiệp đều có những hạn chế nhất định.
Và với sự xuất hiện của liên doanh đầu tiên.
Về thuê tài chính tại Việt Nam.
Cùng với đó là kinh nghiệm và những sản phẩm cho thuê tài chính.
Đã và đang được cung cấp trên phạm vi toàn cầu.
Trong nửa thế kỷ qua.
Chắc chắn hoạt động thuê và cho thuê tài chính.
Tại Việt Nam sẽ phát triển mạnh.
Và trở nên sôi động trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn.
Với những ưu điểm mà các chuyên gia kinh tế.
Và các doanh nghiệp đã đề cập.
Có thể nói thuê tài chính là một kênh.
Huy động vốn chung và dài hạn hiệu quả.
Cho các doanh nghiệp để mở rộng.
Hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và với việc các doanh nghiệp ngày càng hiểu hơn.
Và sử dụng dịch vụ này nhiều hơn.
Hoạt động thuê tài chính sẽ góp một phần không nhỏ.
Và mục tiêu phát triển kinh tế.
Phát triển doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Mà chính phủ đã đề ra.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay.
Xin được kết thúc tại đây.
Mọi thông tin xin gửi về.
Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Email đồng hành cùng doanh nghiệp.
số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn tám trăm linh ba
Xin kính chào và hẹn gặp lại.